Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra giữa 10 xe ô tô trên đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Khiến 4 người bị thương và ùn tắc giao thông cả hai chiều trong nhiều giờ.
Nguyên nhân theo kết quả điều tra được xác định là do người dân đốt đồng gần hành lang.
Khiến khói bay mù mịt lên cao tốc, làm lái xe mất tầm nhìn.
Điều đáng nói là sau vụ tai nạn, người dân địa phương vẫn tiếp tục đốt.
Khiến nguy cơ tái diễn các vụ tai nạn là hoàn toàn có thể.
Theo ghi nhận, người dân xã Phước Thiền, huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vẫn đốt đồng để chuẩn bị cho mùa vụ mới.
Trên cánh đồng rộng hàng chục hectare ở hai bên hành lang cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Nhiều đống rơm rạ chất đống, khói lửa nghi ngút.
Nhiều đống rơm rạ được gom đốt cách cao tốc chỉ khoảng 50 mét nhưng không có người trông coi.
Đại diện chính quyền huyện Nhơn Trạch cho biết, việc đốt đồng xảy ra nhiều năm nay.
Nhưng chưa gây hậu quả gì nên người dân vẫn chủ quan.
Trong khi đó, đại diện công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật cao tốc Việt Nam cho rằng.
Việc nông dân đốt đồng đã diễn ra từ nhiều năm nay và là công việc truyền thống không thể cấm.
Do đó đơn vị chỉ có thể đề nghị chính quyền địa phương nhắc nhở người dân cẩn thận hơn.
Đừng để cháy lan vào hành lang an toàn của cao tốc.
Tuy vậy, khói theo gió có thể tạt vào đường cao tốc làm ảnh hưởng tới tầm nhìn của tài xế.
Đặc biệt nguy hiểm nhất là khi các phương tiện đang chạy với tốc độ 120 km một giờ.